Người thiệt mạng và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Ngoài những nạn nhân thiệt mạng, 27 người đã bị thương sau khi chiếc xe buýt lao khỏi cây cầu ở bang Minas Gerais, đông nam Brazil.
Giới chức địa phương cho biết vụ tai nạn xe buýt xảy ra có thể do phanh xe gặp trục trặc.
Cụ thể, do lỗi hệ thống phanh, tài xế đã bị mất lái và chiếc xe buýt lao ra khỏi cây cầu ở độ cao 20 m xuống một đường ray ở bên dưới, khiến ít nhất 16 người thiệt mạng.
Hai người đã tử vong tại hiện trường, trong khi bốn người khác qua đời tại bệnh viện do bị thương nặng.
Nhật Bản sẽ trở thành nước chủ nhà của FIFA Club World Cup 2021, một giải đấu hàng đầu cấp câu lạc bộ do Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA điều hành.
Dự kiến giải đấu sẽ diễn ra vào tháng 12 năm 2021.
Theo Chủ tịch FIFA Gianni Infantino, FIFA sẽ giữ nguyên thể thức thi đấu.
Theo đó sẽ vẫn có 7 câu lạc bộ tham gia, trong đó có 6 đội bóng vô địch các châu lục và một câu lạc bộ của nước chủ nhà.
Trong khi đó, giải đấu FIFA Club World Cup 2020 cũng sẽ được hoãn lại sang tháng.
2 năm 2021 tại Qatar. Như vậy, trong năm 2021 sẽ có hai giải FIFA Club World Cup.
Liên minh châu Âu EU vừa đặt mục tiêu có ít nhất 30 triệu phương tiện không khí thải trên đường phố đến năm 2030.
Đây là một phần trong kế hoạch của Liên minh nhằm khuyến khích các nước thành viên hạn chế sử dụng phương tiện giao thông được vận hành bằng nhiên liệu hóa thạch.
Trong tài liệu dự kiến được công bố vào tuần tới, Ủy ban châu Âu EC được cho là sẽ thông báo các biện pháp nhằm giải quyết tình trạng phát thải khí nhà kính.
Trong lĩnh vực giao thông. Để đạt được mục tiêu này, EU sẽ cần ít nhất 30 triệu phương tiện không khí thải đến năm 2030.
Thưa quý vị, các dịp lễ kích cầu mua sắm cuối năm tại Trung Quốc đang đạt thêm những kỷ lục mới về doanh thu, trong đó đồ xa xỉ thuộc nhóm hàng bán chạy nhất.
Tuy nhiên thì đôi khi những món đồ hiệu đắt đỏ lại trở thành gánh nặng với giới nhà giàu nước này, bởi đồ quá nhiều khiến cho họ không thể thu xếp được gọn gàng.
Cùng với đó là hoạt động mua sắm online ngày càng phát triển đã tạo nên thay đổi trong thói quen tiêu dùng của nhiều người.
Tất cả đã mở ra mảnh đất màu mỡ cho những chuyên gia dọn đồ, một nghề nghe thì có vẻ là đơn giản nhưng được đào tạo hết sức bài bản và thu nhập cũng vô cùng tương xứng.
Tại một buổi thực hành của các học viên trường đào tạo sắp xếp nhà cửa tại Bắc Kinh, Trung Quốc, đôi găng tay là đồ nghề không thể thiếu.
Bởi khi làm việc thực tế, những món đồ mà họ tiếp xúc đều là hàng cao cấp.
Tưởng chừng như đơn giản, nhưng việc sắp đồ gọn gàng đòi hỏi có tính khoa học cao.了以 后 我 们正。
Thậm chí được nâng lên tầm.
Nghệ thuật. 事情特别的不好， 但是现在大家 都 觉得 特 别尊重我们 这 个职 业 啊， 然后 所 有的用户 的 认 知。 Cách đây khoảng 10năm, nhiều người cho rằng nghề dọn dẹp không cao cấp, nhưng giờ nó là một nghề được tôn trọng.
也都 通过这 些 不断的变 化， 然 后了解到了原 来整理 收纳才是 一 个 真正可 以 就是 这个。 Trải qua nhiều thay đổi, các khách hàng đã bắt đầu hiểu ra rằng nhà cửa được sắp xếp gọn gàng có thể mang lại nhiều lợi ích cho cơ thể và tinh thần.
Thu dọn tủ quần áo cũng chính là thu dọn cuộc sống của mình.
Do đại dịch Covid-19, nhiều ngành kinh doanh đã bị ảnh hưởng, nhưng ngành phục vụ dọn đồ lại càng bùng nổ hơn.
Nhu cầu của khách hàng tăng mạnh.
Tỷ lệ tăng trưởng của ngành lên tới mức 300 đến 400% bởi khách hàng dành nhiều thời gian ở nhà khám phá các trang thương mại điện tử.
Khách hàng thường là những người có thu nhập từ 150.000 đô la Mỹ một năm trở lên, tương đương với 3,5 tỷ đồng.
Do vậy, thu nhập của các lao động trong ngành này cũng rất tương xứng.
Một gói dọn đồ kéo dài khoảng vài ngày có giá lên tới 2.000 đô la Mỹ, tương đương với 46 triệu đồng. 你是家庭收入 多 困难？ 我觉得 适合
Tôi nghĩ dịch vụ này rất thích hợp cho những người bận bịu với con nhỏ và nhiều việc khác.
Như chúng tôi, bởi chúng tôi còn chẳng có thời gian nghĩ đến việc dọn nhà mà vẫn muốn không gian mình ở thoáng đãng và thoải mái.
Phương châm của đội ngũ dọn đồ là không khuyên khách hàng vứt bỏ bớt đồ hay ngừng mua sắm.
Mà tư vấn cho họ cách sắp xếp khoa học hợp lý.
Ngành phục vụ này hiện có khoảng 3.000 lao động, ước tính trong năm nay có thể đạt doanh thu 14,9 tỷ đô la Mỹ.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.